Bảy trường hợp được miễn lệ phí môn bài, mức lương tối thiểu vùng, lệ phí cấp mới thẻ căn cước công dân.
Quy định mới về lệ phí đăng ký, cấp biển ô tô, xe máy là những chính sách mới có hiệu lực từ tháng 1 năm 2000.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, nhiều chính sách mới sẽ chính thức có hiệu lực như quy định 7 trường hợp miễn lệ phí môn bài.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, tăng lương tối thiểu vùng sẽ tăng 180.000 đồng lên 250.000 đồng một tháng so với hiện hành.
Cụ thể, mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động làm việc ở doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Thuộc vùng 1 là 3,75 triệu đồng một tháng, vùng 2 là 3,32 triệu đồng một tháng, vùng 3 là 2,9 triệu đồng một tháng và vùng 4 là 2,58 triệu đồng một tháng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, mức thu lệ phí cấp mới, đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân như sau.
Công dân từ 16 tuổi trở lên làm thủ tục cấp mới thẻ căn cước công dân, đổi thẻ căn cước công dân khi đủ 25 tuổi, 40 tuổi, 60 tuổi.
Chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số, chứng minh nhân dân 12 số sang cấp thẻ căn cước công dân, mức thu 30.000 đồng một thẻ.
Đổi thẻ căn cước công dân khi đủ 25 tuổi, 40 tuổi, 60 tuổi, chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số, chứng minh nhân dân 12 số.
Sang cấp thẻ căn cước công dân, mức thu 30.000 đồng một thẻ.
Đổi thẻ căn cước công dân có mức thu 50.000 đồng một thẻ.
Cấp lại thẻ căn cước công dân khi bị mất thẻ sẽ có mức phí là 70.000 đồng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, quy định về mức thu, chế độ thu, nộp.
Quản lý lệ phí đăng ký, cấp biển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ cũng sẽ có hiệu lực.